Hôm nay 30 tháng 9, tại thủ đô Naypyidaw, Myanmar đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội Quốc gia Đông Nam Á lần thứ 37, IPA 37.
Phát biểu tại phiên họp toàn thể lần thứ nhất, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Một năm qua, cộng đồng ASEAN cũng đối mặt với nạn khủng bố, tình hình ở Biển Đông, vấn đề môi trường, biến đổi khí hậu.
Trong bối cảnh đó, Việt Nam hoan nghênh kết quả các hội nghị ASEAN, trong đó có hội nghị ngoại trưởng AMM 49.
Nhấn mạnh các giải pháp hòa bình đối với vấn đề Biển Đông, tôn trọng, tuân thủ luật pháp quốc tế.
Thực hiện nghiêm túc, hiệu quả tuyên bố chung DOC và sớm tiến tới bộ quy tắc ứng xử COC.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị ipa cần tiếp tục thúc đẩy chính phủ các nước thực hiện các cam kết khu vực.
Khuyến khích sự tham gia của người dân vào các hoạt động này.
Ipa cần tăng cường vai trò giám sát, thực thi các kế hoạch hợp tác nội khối.
Cũng như thực thi chính sách hợp tác giữa ASEAN với các đối tác bên ngoài.